Mà chúng ta có một cái hệ miễn dịch nó không được khỏe mạnh thì có cái biểu hiện nào để chúng ta có thể dễ dàng nhận biết nhất để chúng ta có thể cải thiện được cái vấn đề này không ạ?
Vâng ạ, để mà đánh giá được là hệ miễn dịch của chúng ta có khỏe hay không thì thông thường chúng ta nhận ra là mình có sống một cách bình thường không?
Mình có sống được khỏe không?
Thế thì nếu mà cái việc mà chúng ta hay hắt hơi, sổ mũi này, thời tiết chưa thay đổi, sức khỏe chúng ta đã thay đổi rồi.
Thế rồi chúng ta thì mổ chẳng hạn, những cơn phải trải qua những cái phẫu thuật thì vết thương rất là lâu lành này.
Thế rồi là rất là xây xát chân tay một tí thôi.
Thì cũng lại thành viêm này, rồi sưng tấy này, mủ này.
Thì các cụ hay gọi là đấy là những cái ví dụ gọi là giữ da.
Nhưng thực ra là đấy là những cái phản ứng của cơ thể mà có thể là chưa được tốt, chưa có được một cái hệ miễn dịch tốt.
Nhưng có những cái phản ứng thái quá, miễn dịch thái quá thì cũng dẫn đến những cái phản ứng.
Cũng quá là mạnh mẽ.
Thì những cái dấu hiệu ấy thì tôi nghĩ rằng là chúng ta có thể nhận thấy một cách rất là dễ dàng.
Thông qua những cái dấu hiệu chủ quan mà mỗi người chúng ta đều có cảm nhận được.
Còn để đánh giá được sức khỏe của hệ miễn dịch thì chúng ta có thể có những xét nghiệm về miễn dịch.
Để chúng ta hoàn toàn có thể đánh giá được ở các cái kháng thể rồi những cái quá trình viêm.
Hệ thống bạch cầu như thế nào đó biểu hiện trong máu, thể hiện qua công thức bạch cầu, số lượng bạch cầu.
Rồi những cái chỉ số như CRP thì có thể là giúp cho chúng ta.
Đánh giá được cái chức năng miễn dịch của cơ thể.
Vâng ạ. Vậy là khi mà chúng ta nhận biết được cơ thể của chúng ta hay có những cái dấu hiệu mà dễ mệt mỏi.
Là khi mà có những cái tác nhân bên ngoài mà tác động vào cơ thể chúng ta lại có những cái biểu hiện nó hơi thái quá.
Như vậy thì chúng ta nên quan tâm đến hệ miễn dịch của mình rồi, đúng không ạ?